Ngày 8 tháng 5, mực nước hồ Thủy điện Hòa Bình đang ở mức 87,15 m, chỉ cách mực nước chết là 7 m.
Với dung tích nước trong hồ còn lại là 813 triệu mét khối, lượng điện sản xuất được chỉ tương đương với 150 triệu kWh.
Một giờ. Mực nước trong hồ Hòa Bình tiếp tục xuống thấp sẽ ảnh hưởng rất lớn đến kế hoạch sản xuất điện.
Cũng như phục vụ nước cho trồng trọt tại khu vực đồng bằng sông Hồng trong những tháng tới.
Nguyên nhân dẫn đến tình hình thiếu nước hiện nay là do lượng nước tích của các hồ cuối năm 2019 trên lưu vực sông Đà đều thiếu hụt kỷ lục.
Điều này dẫn đến việc hồ chứa thủy điện Hòa Bình không thể tích được đến mực nước dâng bình thường vào cuối năm.
Trước tình hình diễn biến cực đoan của thời tiết, nguồn nước thiếu hụt và cạn kiệt như hiện nay.
Công ty Thủy điện Hòa Bình kiến nghị các bộ ngành địa phương cần nghiên cứu chuyển đổi giống cây trồng.
Vùng hạ du để giảm phụ thuộc vào nguồn xả nước tưới.
Hồ chứa của Thủy điện Hòa Bình.